Thưa quý vị, ngày hôm nay Bắc Bộ vẫn lạnh ở mức nhiệt là từ 15 cho đến 20 độ C.
Tuy nhiên, tin vui là cuối tuần sẽ ấm dần hơn, trời tạnh ráo.
Vâng, như vậy là sẽ hết sức thuận lợi cho các kế hoạch vui chơi hay là dã ngoại.
Và khi đã điều khiển phương tiện thì quý vị lưu ý không sử dụng rượu bia.
Vì không chỉ trong đợt Tết vừa qua mà cho tới hiện tại.
Lực lượng cảnh sát giao thông vẫn tăng cường xử lý nghiêm các vi phạm về nồng độ cồn.
Vâng, Bắc Bộ thì có xu hướng ấm dần lên.
Thế nhưng Trung Bộ mưa vẫn tiếp diễn từ Nghệ An cho đến Khánh Hòa.
Nhưng chỉ là những cơn mưa rào nhẹ ngắt quãng.
Riêng Nam Bộ thì thời tiết vẫn nắng nóng, chưa có sự biến đổi.
Chi tiết nhiệt độ cho từng vùng chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị trong phần cuối của bản tin.